Ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 651.726 ca, trong đó có 420.777 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 14 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Thái Bình, Con Tum, Quảng Ninh, Lào Cai.
Tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 320.823 ca.
bình dương một trăm sáu mươi chín ca
bình dương một trăm sáu mươi chín bảy mươi ba ca
Đồng Nai 37 736 ca.
Long An 29.570 ca.
Và Tiền Giang 12.642 ca.
Tiếp tục là tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 10.901 trường hợp.
Tổng số ca được điều trị khỏi 423.500.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là năm bảy trăm.
Năm mươi ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ ba sáu.
Ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.058 ca, thở máy không xâm lấn 135 ca.
Thở máy xâm lấn 885 ca, ECMO 32 ca.
Về số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên cdc.kcb.vn.
Ghi nhận 234 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 160 ca.
Bình Dương 46 ca, Long An 10 ca, Tiền Giang 6 ca, Nghệ An 3 ca, Tây Ninh 2 ca.
Bến Tre 2 ca, Thanh Hóa 1 ca, Khánh Hòa 1 ca, Kiên Giang 1 ca, Cà Mau 1 ca và Hà Nội 1 ca.
Bổ sung 5 ca tử vong tại Tiền Giang 3 ca và Kiên Giang 2 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 256 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 16.425 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm.
So với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Hiện là 2,1%.